Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, 4 nạn nhân trong vụ rơi máy bay trực thăng Bell 505.
Vào lúc 17 h 15 chiều ngày hôm qua tại vùng biển Quảng Ninh, Hải Phòng đã được tìm thấy.
Những phương tiện thiết bị hiện đại nhất cùng với gần 600 người đã được huy động.
Thợ lặn và trang thiết bị chuyên dụng cũng đã nỗ lực tìm kiếm cả đêm ngày hôm qua cho đến thời điểm này.
Phạm vi tìm kiếm được mở rộng ra bán kính lên trên 1 km.
Đến thời điểm hiện tại, nạn nhân cuối cùng trong vụ tai nạn trên vẫn đang được các lực lượng chức năng tích cực tìm kiếm.
Nhiều phương án tìm kiếm đã được triển khai.
Hệ thống camera từ trên cao được sử dụng để tìm kiếm cả trên những đỉnh núi.
Quá trình tìm kiếm xác định nhiều mảnh vỡ của máy bay trực thăng Bell 505.
Được tìm thấy ở nhiều vị trí khác nhau quanh khu vực máy bay rơi.
Công tác tìm kiếm đang tiếp tục được các lực lượng chức năng mở rộng ra các khu vực xung quanh vụ tai nạn.
Với sự tham gia của nhiều lực lượng khác nhau.
Đến trưa nay, lực lượng tìm kiếm cứu nạn đã tìm thấy hộp đen của chiếc máy bay trực thăng gặp nạn.
Đồng thời cơ bản trục vớt được các mảnh vỡ của chiếc máy bay mang số hiệu VN 8650.
Cũng liên quan tới vụ việc này, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang vừa ký công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Gửi Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ trưởng Quốc phòng, Công an, Giao thông Vận tải và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố Hải Phòng, Quảng Ninh nêu rõ.
Một, Bộ Quốc phòng chủ trì phối hợp với Bộ Công an và các bộ, cơ quan, địa phương liên quan tập trung tìm mọi biện pháp.
Và huy động lực lượng phương tiện khẩn trương tìm kiếm cứu nạn nhanh nhất, hiệu quả nhất.
Tổ chức giải quyết tốt hậu quả, kịp thời thăm hỏi, động viên, hỗ trợ gia đình phi công và những người bị nạn.
Thực hiện các chế độ chính sách đối với quân nhân bị nạn theo quy định, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc, xử lý nghiêm vi phạm nếu có.
Rà soát, kiểm tra toàn bộ các quy trình trong công tác chỉ huy điều hành bay, đảm bảo kỹ thuật hàng không.
Tổ chức rút kinh nghiệm, khắc phục ngay hạn chế, bảo đảm tuyệt đối an toàn với các chuyến bay.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tổ chức theo dõi công tác tìm kiếm cứu nạn.
Kịp thời điều phối, huy động lực lượng, phương tiện để hỗ trợ triển khai công tác cứu nạn theo đề nghị của các bộ, địa phương.
Theo thẩm quyền, báo cáo Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo xử lý đối với những vấn đề vượt thẩm quyền.
Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố Hải Phòng, Quảng Ninh chủ động phối hợp với Bộ Quốc phòng.
Khẩn trương triển khai hiệu quả công tác tìm kiếm cứu nạn và khắc phục hậu quả vụ tai nạn, kịp thời thăm hỏi, động viên.
Hỗ trợ gia đình những người bị nạn, thông báo cho tàu thuyền và ngư dân đánh bắt hải sản ở khu vực máy bay bị nạn.
Tăng cường quan sát, phối hợp tìm kiếm cứu nạn theo chỉ đạo của Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Giao thông Vận tải có trách nhiệm hỗ trợ người và phương tiện, thiết bị trục vớt, cứu hộ và các trang thiết bị cần thiết.
Theo yêu cầu của Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn để đáp ứng nhanh nhất công tác tìm kiếm cứu nạn.
Phối hợp với Bộ Quốc phòng bảo đảm công tác an toàn bay và kỹ thuật hàng không. Trong ngày hôm qua, trên đường bộ cũng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khi một chiếc xe ô tô đã tông liên hoàn vào 17 xe máy ở Hà Nội.
Ngay trong tối ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông và ra quyết định tạm giữ hình sự lái xe Hoàng Ngọc Vĩnh, trú tại Bồ Đề, Long Biên, Hà Nội để điều tra xử lý theo quy định.
Trước đó vào khoảng 16.
Giờ cùng ngày tại khu vực ngã tư Võ Chí Công Xuân La, phường Xuân La, quận Tây Hồ xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa xe ô tô mang biển số 29A08312 do tài xế Hoàng Ngọc Vĩnh điều khiển với 17 xe máy.
Hậu quả là 18 người bị thương được đưa đi cấp cứu kịp thời và đang điều trị tại bệnh viện.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp với Công an quận Tây Hồ khẩn trương có mặt tại hiện trường, điều tra làm rõ vụ việc.
Qua kiểm tra, không phát hiện lái xe Vĩnh có nồng độ cồn và âm tính với chất ma túy. Nguyên nhân ban đầu được xác định do tài xế đạp nhầm chân ga.
Liên quan tới vụ việc, Bộ Y tế vừa ra văn bản chỉ đạo gấp gửi bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế trên địa bàn thành phố Hà Nội, đề nghị các đơn vị tập trung mọi nguồn lực thuốc men, trang thiết bị y tế, khẩn trương cứu chữa kịp thời các trường hợp nặng, hạn chế thấp nhất các trường hợp tử vong, giảm thiểu thiệt hại do vụ tai nạn gây ra.
Xin được chuyển sang các thông tin khác.
Xe ô tô kéo theo sơ mi rơ móc di chuyển theo hướng Tam Kỳ lên huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Ngãi có dấu hiệu nghi vấn nên tổ công tác đã tiến hành dừng phương tiện. Tuy nhiên, tài xế không chấp hành hiệu lệnh và có hành vi chống đối.
Khi tổ cảnh sát giao thông công an huyện Phú Ninh đang trong quá trình kiểm tra giấy tờ của phương tiện nói trên thì bất ngờ tài xế có hành vi giật lại giấy tờ và lên xe để chạy thoát.
Tổ công tác ngay sau đó đã bám theo đến.
Vụ tai nạn liên hoàn xe ô tô đâm vào 17 xe máy tại địa bàn phường Xuân La, quận Tây Hồ, Hà Nội vào chiều ngày hôm qua cũng được coi là vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn thủ đô.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, các nạn nhân đã kịp thời được lực lượng công an quận đưa đi cấp cứu tại các bệnh viện gần nhất trên địa bàn.
Tình hình sức khỏe của các nạn nhân như thế nào? Xin mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của phóng viên thời sự tại Bệnh viện E, nơi điều trị 14 trên 17 bệnh nhân.
Tại khoa phẫu thuật chấn thương chỉnh hình và y học thể thao.
Bốn bệnh nhân tại đây hầu như đã tỉnh táo, chỉ có một bệnh nhân nặng về phần xương đùi đã được phẫu thuật ngay trong đêm hôm qua, sức khỏe được nhận định là có tiến triển tốt.

tình hình sức khỏe của các nạn nhân như thế nào xin mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của phóng viên e nơi điều trị mười bốn trên mười bảy bệnh nhân